Thưa quý vị, sáng nay 25 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án sơ thẩm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, ba bị cáo gồm ông Trần Quý Thanh, hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Bị xét xử với cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Qua hồ sơ vụ án và căn cứ vào lời khai của các bị cáo, người liên quan.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở để xác định.
Từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền.
với lãi suất là 3% một tháng.
Bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền môi giới.
Rồi thông báo cho hai con là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích nên phải chịu trách nhiệm chính.
Chịu trách nhiệm tiếp theo là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Các bị cáo che giấu việc vay tài sản bằng ký hợp đồng góp vốn.
Có biến động sang tên, chuyển nhượng, thậm chí khởi kiện tranh chấp ra tòa.
Bị hại khi chuẩn bị đủ tiền thì bị cáo lấy lý do không trả lại tài sản.
Cả ba bị cáo trong vụ án là ông Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích và Trần Uyên Phương.
Được hội đồng xét xử ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ như có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu.
Có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Từ các nhận định trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù.
Trần Uyên Phương 4 năm tù, riêng bị cáo Trần Ngọc Bích bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ngô Văn Quyết, trú tại xã Gia Lâm, huyện Gia Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng tháng 11 năm 2022.
Do có nhu cầu mua đất canh tác nên thông qua người môi giới.
Anh Lương Công Thiện chú tỉnh Bình Phước đã gặp Quyết.
Lúc này Quyết nói muốn bán hơn 5,3 hectare đất tại xã Nam Ca, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Hai bên thỏa thuận mua bán mảnh đất với giá là 1 tỷ 780 triệu đồng.
Giao dịch mua bán xong vào ngày chín tháng 6 năm 2023.
Anh Thiện tiến hành trồng cây trên diện tích đất trên.
Thì phát hiện bà Nguyễn Thị Trang, chú tại huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng.
Mới chính là chủ của mảnh đất này.
Sau đó anh Thiện đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Quyết luôn khai báo quanh co và khai đã nhận của anh Thiện 1 tỷ 650 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Quyết đã tiêu xài cá nhân hết.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Vừa bắt giữ đối tượng chiếm đoạt hàng tỷ đồng của các nhà hảo tâm đóng góp làm từ thiện.
Đối tượng là Lê Đình Hải, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook, Hải đã mạo danh một ni sư sinh sống tại Huế.
Sử dụng hình ảnh của các nạn nhân đang điều trị ở các bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Để kêu gọi quyên góp nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 18 tháng 4, các trinh sát đã bắt giữ Hải, thu giữ hơn 12 thẻ ngân hàng các loại.
Theo điều tra, từ năm 2021 đến thời điểm bị bắt, Hải đã chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Của hàng chục nghìn bị hại trên toàn quốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Đình Hải để phục vụ điều tra mở rộng.
Chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Đoàn Văn Thể, chú huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 30 tháng tù.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2023, Thể đến Cà Mau chơi và gặp Hoàng không rõ nhân thân lai lịch.
Quen nhau lúc đi làm thuê ở Phú Quốc.
Biết Hoàng có súng nên Thể hỏi xin và được Hoàng đưa cho một bộ cò súng cùng với nhiều viên đạn.
Vỏ đạn, hạt nổ, thuốc nổ, đồng thời bán cho Thể 1 kg đạn trì.
Sau đó Thể về nhà chế tạo thành súng và mang đi bắn chim hai lần.
đến ngày hai mươi hai tháng tám năm hai nghìn mười chín
Thể tiếp tục mang súng đi bắn chim thì bị bắt quả tang.
Qua kết quả giám định khẩu súng, đạn và thuốc nổ nói trên là vũ khí quân dụng và vật liệu nổ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thể 1 năm 6 tháng tù về tội chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và 1 năm tù về tội tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Vào sáng ngày hôm nay, trong quá trình đi làm thủy sản.
Nữ ngư dân bị đắm thuyền nan do rông lốc trên biển.
Trong đó 2 người thoát nạn, 4 người mất tích.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh, công an thị xã Quảng Yên.
Và các lực lượng liên quan đang nhanh chóng triển khai cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm người mất tích.
Vào khoảng trên 250 người gồm các lực lượng công an và các đơn vị chức năng.
Cùng với hàng chục phương tiện tàu, xuồng chuyên dụng và phương tiện của người dân.
Đang triển khai tìm kiếm người mất tích.
Phương án tìm kiếm cứu nạn hiện đang gặp khó khăn do thủy triều lên.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục đánh giá xu hướng của thủy triều.
Để khoanh vùng, tập trung giả soát, tìm kiếm, cứu hộ nạn nhân mất tích.
Đến 13 h 15 chiều nay, các lực lượng đã tìm thấy thi thể của chị Nguyễn Thị Mơ.
Hiện lực lượng chức năng cùng với người dân đang tiếp tục thực hiện công tác tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích khác.
Thưa quý vị, một chiếc móc khóa tưởng chừng như là nhỏ bé nhưng lại mang lại hiệu quả to lớn.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Được triển khai trong những năm gần đây, mô hình móc khóa an ninh được xem là một cách làm hay.
Của công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những hiệu quả mà mô hình này đã mang lại.
Những ngày cuối năm học, để chuẩn bị cho dịp nghỉ hè của học sinh.
Lực lượng công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã đến làm việc với trường.
Cùng với đó, trao thêm cho nhà trường những chiếc móc khóa.
Để trao cho học sinh.
Trên mỗi chiếc móc khóa đều ghi số điện thoại của chủ tịch xã.
Trưởng công an xã và trực ban công an xã. Thì lúc đầu chúng tôi là phát với các cái hộ gia đình. Đấy, sau các hộ gia đình thì chúng tôi bắt đầu tập trung vào đối tượng là học sinh, giúp cho các em có động lực trong cái công tác và chấp hành tốt các cái luật như luật an toàn giao thông, bạo lực học đường. Nó khi các cái có cái vụ việc xảy ra ở học đường thì các em kịp thời điện cho lực lượng công an xã hoặc là có thể là nhờ phụ huynh của mình điện cho lực lượng công an xã.
Đây là một cái mô hình hết sức là quan trọng đối với nhà trường.
Để rồi triển khai đến học sinh, phụ huynh trong việc các cái bảo đảm an ninh trật tự của nhà trường.
Cũng như là xung quanh nhà trường hết sức là thành công.
Đã có những giai đoạn lực lượng công an và Ủy ban nhân dân xã.
Liên tục nhận được những cuộc gọi phản ánh thông tin của người dân.
Về lừa đảo qua mạng, giải đáp thủ tục hành chính.
Các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian triển khai, đến nay.
Những chiếc móc khóa như thế này đã trở thành những đồ vật thân thiết.
Gắn bó với mỗi người dân nơi đây. Anh nói chung là anh trưởng công an xã là có là giao tặng, nói chung là mỗi mỗi người dân là đều có hết, có việc gì là có cứ gọi tới anh thôi. Người dân là chủ yếu là làm nghề đánh bắt thủy hải sản gần bờ. Vì vậy thì cái điện thoại smartphone thông minh là rất ít, thì bà con là có cái móc khóa này, khi có cái việc thì bà con có kịp thời phản ánh những cái thông tin. Hiện nay là cái tin.
Qua không gian mạng rất là nhiều.
Thì khi các cái số điện thoại lạ điện đến.
Người ta sẽ điện lại cho công an xã.
Và qua công an xã thì chúng tôi sẽ xác minh và trả lời cho bà con.
Để tránh hạn chế tối thiểu cái việc bà con bị lừa qua không gian mạng.
Trên số điện thoại thì đã cung cấp cho lực lượng công an.
Cũng như ủy ban xã.
Những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Các cái tình hình về các cái tai nạn, các cái hoạt động trên biển.
Cũng như những khó khăn mà nhân dân gặp phải.
Chính vì vậy công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Và đảm bảo công tác an ninh trên địa bàn xã gặp rất nhiều thuận lợi.
Được triển khai trong những năm gần đây.
Và đã mang lại hiệu quả tích cực.
Hàng năm, lực lượng công an xã Vĩnh Thái đều tiến hành rà soát.
Và cấp phát những đợt móc khóa mới cho người dân.
Không chỉ đối với người dân đang sinh sống tại địa bàn xã.
Mà còn có những người dân địa phương đi làm ăn xa.
Sinh sống ở nơi khác.
Đây là một kênh thông tin, một cầu nối.
Để người dân có thể tìm hiểu, phản ánh thông tin về địa phương.
Qua đó góp phần tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng.
Cũng như việc xây dựng phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Hoạt động có tổ chức quy mô lớn.
Núp bóng dịch vụ cầm đồ tư vấn tài chính.
Nhóm tội phạm có tổ chức do người nước ngoài.
Cấu kết với các đối tượng Việt Nam.
Hoạt động xuyên quốc gia, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Vừa bị công an quận 4 tp hcm đấu tranh triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 xác định.
Hoạt động phạm tội xảy ra tại công ty thương mại 24.
Và công ty ATM Online thông qua trang web cho vay tiêu dùng trái pháp luật.
Cả hai công ty trên đều hoạt động dưới sự điều hành của Đỗ Minh Hải.
Hải thuê Trần Đình Triển.
Làm giám đốc đại diện pháp luật công ty thương mại 24 h.
Verevkin Vladimir quốc tịch Nga là giám đốc vùng tại Việt Nam.
Nguyễn Thị Thúy Diễm, giám đốc khối vận hành.
Và Đỗ Thị Minh Hiếu, trưởng nhóm tư vấn thẩm định vay.
Các đối tượng hoạt động núp bóng doanh nghiệp tư vấn tài chính.
Dịch vụ cầm đồ, sử dụng công nghệ cao thực hiện hoạt động cho vay trực tuyến.
Lưu trữ hồ sơ khách hàng, không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Lập các hợp đồng cho vay cầm cố, hợp đồng tư vấn, hợp đồng cầm cố tài sản.
Với nội dung thuê lại tài sản cầm cố không có thật.
Nhằm chia nhỏ lãi suất thành lãi suất cơ bản nhỏ hơn 20% một năm.
Phí tư vấn, phí dịch vụ, phí nền tảng, phí cầm cố tài sản hơn 80% một năm.
Qua đó đánh cháo khái niệm, trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đến ngày bị bắt, tổng số tiền giải ngân là hơn 3.900 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu về là hơn 4.600 tỷ đồng của gần 739.000 lượt vay.
Công an quận 4 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 đối tượng trên.
Còn về đường dây tín dụng đen với lãi suất gần 2.000% một năm.
Do người nước ngoài cầm đầu mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố bắt tạm giam.
Bugaevsky Timur và Kravchuk Irina cùng có quốc tịch Ukraine.
Lê Thanh Huỳnh Cang, Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại tp Hcm và 26 người khác.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, năm 2019, Catherine Chick Roman quốc tịch Ukraine.
Nhập cảnh vào Việt Nam và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lợi Tín.
Roman cấu kết với người Việt Nam.
Trong đó có Cang và Phương để hoạt động tín dụng đen.
Năm 2023, khi thấy các cơ quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen.
Roman xuất cảnh khỏi Việt Nam, chỉ đạo Cang Phương dừng hoạt động của công ty Lợi Tín.
Sau đó nhóm này lập 4 công ty để vận hành quy trình cho vay.
Roman chỉ đạo Timur và Irina nhập cảnh Việt Nam để quản trị hệ thống.
Và điều hành quy trình kỹ thuật của bốn công ty nói trên.
Từ năm 2019, Roman đưa cho Cang 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo một trong bốn công ty nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ các công ty và ngân hàng của nước ngoài.
Đến nay, công an xác định nhóm này đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Tiếp tục một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm qua 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Tăng Khải Văn.
Trú tại quận 10 cùng 11 người khác.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo điều tra, từ năm 2021, Văn nhận ba tài khoản từ đối tượng tên Đô.
Chưa rõ lai lịch, sau đó Văn giao lại cho Trần Quang Huy.
Cùng chú tại quận 10 tp hcm để chia nhỏ thành nhiều tài khoản khác tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng tham gia cá độ.
Trong đường dây đánh bạc này là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đang củng cố chứng cứ.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương mở rộng điều tra.
Truy xét tất cả các đối tượng có liên quan.
Năm đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức số lô số đề vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo cơ quan công an, đường dây này sử dụng công nghệ cao.
Hoạt động chủ yếu trên ứng dụng Telegram.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vinh phát hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nổi lên đường dây đánh bạc dưới hình thức đánh số lô số đề.
Với nhiều đối tượng tham gia, số lượng tiền giao dịch lớn.
Đường dây này do Lê Thị Phương Liên và Phạm Quang Chiến cầm đầu.
Để đối phó với lực lượng chức năng, các đối tượng sử dụng sim.
Rác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 4.
Công an tp Vinh đồng loạt bắt giữ Liên, Chiến cùng 23 đối tượng.
Trên địa bàn thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, thu giữ 28 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu công an tp Vinh xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày.
Từ 500 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng, riêng ngày 21 tháng 4 là khoảng 720 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức.
Ra quân thực hiện cao điểm tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên địa bàn thành phố.
Trong đợt cao điểm, Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là mỗi phường xã ít nhất tổ chức từ 2 đến 3 điểm giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và thực hiện tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
Gắn với mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân, tổ chức ra soát lên danh sách công khai.
Toàn bộ số đối tượng quản lý theo pháp luật vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ cho lực lượng cơ sở, đồng thời tổ chức kiểm danh kiểm diện hàng tháng.
Riêng đối với thanh thiếu niên phải kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng thanh thiếu niên.
Tham gia chế tạo, tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với các vụ án có liên quan, các đơn vị phải tập trung xác minh làm rõ nguồn gốc.
Thu giữ 100% quyết tâm đẩy lùi tội phạm liên quan đến lĩnh vực này.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày.
Nhu cầu vui chơi đi lại vì thế được dự báo sẽ tăng cao.
Chính vì vậy, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đi lại an toàn thông suốt.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên cả ba tuyến: đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng.
Quá số người quy định, phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch và tổ chức cắm trại 100% quân số nhằm đảm bảo.
Điều tiết giao thông cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên suốt các tuyến.
Phối hợp với các đơn vị địa phương, ban ngành đoàn thể bố trí thêm các lực lượng tổ chức điều tiết giao thông.
Ở các điểm đen, điểm nóng, các tổ tuần tra kiểm soát cũng kiên quyết xử lý các trường hợp.
Mà các bà con tham gia giao thông mà cố tình vi phạm.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông còn tổ chức tuyên truyền.
Kiến thức pháp luật giao thông cho người dân.
Nâng cao nhận thức, chấp hành nghiêm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Từng bước hình thành văn hóa giao thông, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tôi thưởng tuyệt đối luôn đó, nên làm vậy để đừng có xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Giữa bản thân mình rồi với người khác nữa.
Nên thành nếu uống rượu bia thì đừng nên lái xe là đó là tốt nhất.
Trước là tôi cũng là đi làm cũng ăn nhậu, sau này là tôi giảm.
Đã đi thì không uống.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an các địa phương.
Khảo sát, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cương quyết xử lý.
Trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Có phương pháp điều tiết, phân luồng giao thông hợp lý.
Hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường.
Các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre đã xây dựng một kế hoạch cụ thể. Kế hoạch này là khép kín địa bàn, xử lý triệt để đối với những hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Với những biện pháp được triển khai đồng bộ, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Sẽ được đảm bảo an toàn thông suốt.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông cần nâng cao ý thức tự giác.
Chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông để bảo vệ an toàn tính mạng.
Và tài sản của chính mình và người dân khi tham gia giao thông trên đường.
Với hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trần Văn Thao chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2023, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện.
Xe ô tô chạy theo hướng Bắc Kạn Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Nguyễn Văn Đức, trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Chở theo Đỗ Văn Luân, chú tỉnh Ninh Thuận cùng 5 người nước ngoài.
Không có giấy tờ nhập cảnh đúng quy định.
Đức và Luân khai nhận được Thao thuê đón 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Do Thao không có mặt tại địa phương nên cơ quan điều tra đã ra quyết định truy tìm.
Đến ngày 18 tháng 4 vừa qua, Trần Văn Thao đã đến cơ quan công an trình diện và khai nhận hành vi của mình.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 25 tháng 4 tại khu vực sông Tranh.
Đoạn giáp danh giữa phường Hà An và Phong Hải đã xảy ra vụ việc.
Thuyền nan chở nhóm ngư dân ra khu vực nuôi trồng thủy sản.
Bị rông lốc đánh chìm khiến 4 người mất tích.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên thuyền có bà Nguyễn Thị Tuyên là chủ phương tiện.
Cùng với 5 ngư dân khi di chuyển.
Bến đò Phong Hải sang bến đò Hà An qua sông Tranh đến khu 12 phường Hà An.
Thì chiếc thuyền gặp phải rông lốc và bị lật đắm, khiến cho bốn người mất tích.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng của phường Hà An cùng thị xã Quảng Yên.
Đã huy động hơn 250 người cùng 12 tàu xuồng để tổ chức tìm kiếm các nạn nhân.